Việt Nam đang đứng trước rất nhiều khó khăn thử thách, trong đó nhiều diễn biến mới xuất hiện, gay gắt, nặng nề hơn so với dự báo.
Trong nước, sức chống chịu của nhiều doanh nghiệp đã tới hạn.
Để đưa nền kinh tế vượt qua những vùng xoáy, hướng đến mục tiêu tăng trưởng, cần có cách tiếp cận mới, nhận thức mới và hành động quyết liệt hơn nhằm tháo gỡ điểm nghẽn, tăng cường phát huy nội lực, vận dụng khai thác hiệu quả ngoại lực.
toàn diện và mạnh mẽ để khơi thông nguồn lực trong nội tại nền kinh tế
Tăng trưởng cao, đạt được các mục tiêu mà các nghị quyết của Đảng và Quốc hội đã đề ra, cần phải thúc đẩy những giải pháp toàn diện và mạnh mẽ để khơi thông nguồn lực trong nội tại nền kinh tế, trong đó chú trọng thúc đẩy sự phát triển của cộng đồng doanh nghiệp.
Quan trọng nhất là một thể chế chắc chắn, rõ ràng, minh bạch và tiên liệu trước được là cái quan trọng nhất.
Người ta dự đoán được là cái thể chế này nó vận hành thế nào để người ta đầu tư.
Đầu tư tư nhân chỉ tăng trưởng có dưới 2% từ đầu năm đến bây giờ và rõ ràng ta phải kích cái này lên.
Ta đều biết là nếu như chúng ta chỉ cần tăng đầu tư tư nhân, ví dụ thêm 10%.
Thì sẽ có khoảng 0,12 điểm phần trăm tăng trưởng sẽ được đẩy lên.
Doanh nghiệp nhỏ và lớn vẫn khó tiếp cận với vốn. Lãi suất sau 4 lần giảm.
Nhưng theo đánh giá thì vẫn còn rất cao.
Chúng tôi cần một cơ quan độc lập để đánh giá tất cả những hỗ trợ đó một cách thiết thực, sâu sát.
Để cho những hỗ trợ sau của chính phủ đối với.
Doanh nghiệp được thiết thực và sát hơn với thực tế.
Dỡ bỏ tất cả những cái rào cản đấy một cách thông thoáng.
Và để cho doanh nghiệp tránh được những cái gọi là hao tốn nguồn lực của doanh nghiệp.
Doanh nghiệp sản xuất nội địa chưa phát triển mạnh mẽ bởi vì chúng ta chưa có một cơ chế hỗ trợ hiệu quả.
Hiện nay phải nói rằng là rất nhiều nguồn lực để hỗ trợ các doanh nghiệp này.
Đang nằm tản mát ở nhiều bộ ngành và cơ chế phối hợp chưa thực sự tốt.
Chúng ta chưa có một cơ chế mạnh mẽ như nhiều nước Đông Á khác.
Để thúc đẩy sản xuất nội địa.
Trong bối cảnh khó khăn, doanh nghiệp mong chờ cơ chế, chính sách đột phá để khơi dậy nguồn lực phát triển.
Giúp doanh nghiệp vượt khó, trợ lực cho doanh nghiệp vượt khó.
Cần có những chính sách vượt trội để khơi thông các nguồn lực từ thể chế, thị trường, vốn.
Và đặc biệt là nhất quán thông suốt trong khâu thực thi.
Từ đó tạo niềm tin vào thị trường cho nhà đầu tư, tạo động lực cho doanh nghiệp tiến lên.
Số liệu của Tổng cục Thống kê vừa công bố cho thấy GDP quý 3 năm nay đã tăng.
5,33%, nền kinh tế vẫn giữ được xu hướng tích cực khi tăng trưởng quý sau cao hơn quý trước.
Tuy nhiên, nhiều động lực tăng trưởng chính của nền kinh tế trong 9 tháng đầu năm nay.
Đang có dấu hiệu chậm lại, thậm chí suy giảm và đang chịu áp lực rất lớn từ bên ngoài.
Cỗ xe tứ mã kéo tăng trưởng kinh tế Việt Nam năm 2023 đang không đồng đều.
Xuất khẩu đang tụt lại phía sau với kim ngạch xuất khẩu hàng hóa giảm 8,2% do phụ thuộc khá lớn.
Vào thị trường bên ngoài.
Đổi mới bảo đảm tính đồng bộ về thể chế và môi trường pháp lý cho phát triển kinh tế đang chững lại.
Tiêu dùng của thị trường 100 triệu dân vẫn tiếp tục tiến về phía trước với bước đi chậm và ngắn.
Trong 9 tháng đầu năm, tổng cầu tiêu dùng cuối cùng chỉ tăng 3,0.
Việt Nam khẳng định lại vị trí của mình, đặc biệt trong việc có sức hút hơn đối với các mặt hàng.
Mà Việt Nam tự sản xuất, tăng chuỗi giá trị, đáp ứng được yêu cầu từ các nước trên thế giới.
Từ đó gia tăng.
Giá trị về xuất khẩu. Một yếu tố rất quan trọng đó là đẩy mạnh giải ngân vốn đầu tư công.
Đầu tư công có vai trò rất quan trọng và có tác động sâu rộng đến với nhiều ngành.
Lĩnh vực khác trong nền kinh tế.
Khi mà thị trường xuất khẩu chúng ta gặp khó khăn, đơn hàng bị thiếu hụt.
Thì cái việc quay về thị trường trong nước để chúng ta tập trung phát triển.
Mặc dù trong nhận định thì chúng ta vẫn còn thấy rằng sự phát triển chưa như mong đợi.
Nhưng cũng có đóng góp tích cực và hiện nay thì đang cái tổng mức tiêu dùng hàng hóa và bán lẻ.
Thì doanh thu tiêu dùng hàng hóa bán lẻ là tăng trên 9% và nếu loại trừ yếu tố giá thì tăng 7%.
Thực ra nếu so với các cái năm trước Covid thì chúng ta chưa bằng.
Năm trước Covid chúng ta có những năm chúng ta tăng đến hai con số.
Nhưng với trong bối cảnh khó khăn này, thế giới khó khăn mà chúng ta quay về thị trường trong nước.
Thì cái mức tăng này là rất tích cực.
Trong tứ mã, chỉ có đầu tư, đặc biệt là đầu tư công vẫn giữ được phong độ.
Để kéo cỗ xe kinh tế Việt Nam đi nhanh hơn.
Theo số liệu từ Bộ Tài chính, ước thanh toán đến ngày 30 tháng 9 năm 2023.
Đạt khoảng 363.310 tỷ đồng vốn đầu tư công, đạt 51,38% kế hoạch Thủ tướng Chính phủ giao.
Cao hơn cùng kỳ năm ngoái cả về số tương đối và số tuyệt đối.
Năm ngoái, tỷ lệ giải ngân sau 9 tháng là 46,7%. Như vậy, tỷ lệ giải ngân 9 tháng năm nay.
Đã cao hơn cùng kỳ năm ngoái 4,68 điểm phần trăm.
Nếu so với con số tuyệt đối, cao hơn 110.000 tỷ đồng.
Tính riêng trong tháng 9 năm nay.
Số vốn kế hoạch đầu tư công năm 2023 giải ngân là 62.968 tỷ đồng.
Như vậy, trung bình 9 tháng đầu năm.
Số vốn đầu tư công giải ngân đạt trên 40.000 tỷ đồng một tháng.
Đối với đầu tư công 9 tháng chưa có năm nào vượt qua 50% cả.
Và năm 2023 vượt qua con số 50%.
Đây là một cái điều chúng tôi cũng rất là vui.
Cái thứ hai là năm 2023 không giống các năm trước.
Là năm 2023 cái lượng vốn cực nhiều mà chúng ta tỷ lệ tương đối mà chúng ta đạt cao như vậy.
Thì đây là một cái điều rất tốt.
Và số tiền tuyệt đối mà chúng ta giải ngân cao hơn năm ngoái là 100.
10.000 tỷ, một con số kinh khủng.
Theo các chuyên gia, các động lực hiện hữu vẫn giúp nền kinh tế duy trì tốc độ tăng trưởng tích cực.
So với nhiều quốc gia.
Tuy nhiên, để thực hiện các mục tiêu tăng trưởng trong bối cảnh hiện nay.
Cần củng cố các động lực hiện hữu như xuất khẩu, đầu tư và tiêu dùng.
Nguồn lực vào đầu cơ là nguồn lực chết.
Nguồn lực không được huy động vào sản xuất kinh doanh, nguồn lực chết.
Chúng ta trong xã hội đầy nguồn lực, đầy sức mạnh.
Chỉ có điều chúng ta có đủ cái thể chế của chúng ta.
Có đủ hấp dẫn, đủ chắc chắn để huy động được đủ nguồn lực.
Và nguồn lực đó được sử dụng một cách hiệu quả nhất cho sự.
Cho phát triển và thịnh vượng quốc gia hay không thôi.
Chúng ta xuất phát từ cái chúng ta nắm được trong tay.
Đó là chương trình kế hoạch đầu tư công của chúng ta.
Và chúng ta đều nói đầu tư công là một động lực.
Và chúng ta vẫn phải tiếp tục duy trì một mức đầu tư công cao.
Và tính toán của chúng tôi đó là vẫn phải tiếp tục vào khoảng 7,5 đến 8% GDP.
Thì ưu tiên tất cả các khoản ngân sách chúng ta có thể thu xếp tài trợ để tăng đầu tư công.
Tập trung cho đầu tư cơ sở hạ tầng.
Nhưng đó là cơ sở hạ tầng phục vụ cho chuyển đổi xanh và phục vụ cho phát triển bền vững.
Trên cơ sở kết quả 9 tháng, dự báo bối cảnh tình hình thế giới và trong nước thời gian tới tiếp tục khó khăn.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã cập nhật kịch bản tăng trưởng quý tư và cả năm 2024.
Trong đó kịch bản tăng trưởng kinh tế cao nhất là 6%.
Ở kịch bản thấp nhất, tăng trưởng kinh tế cả năm khoảng 5%.
Trong đó nhấn mạnh tất cả các kịch bản đặt ra đều rất khó khăn, thách thức.
Để đạt được tăng trưởng cao nhất.
Trong ngắn hạn, Việt Nam cần tận dụng và phát huy tối đa các nguồn lực của nền kinh tế.
Làm mới các động lực tăng trưởng hiện hữu trên cơ sở gắn với các mô hình kinh tế mới như xanh.
Kinh tế số và mở rộng các thị trường mới cho xuất khẩu.
Về dài hạn, cần kiến tạo các động lực tăng trưởng mới cho nền kinh tế.
Trong đó tập trung vào 5 nỗ lực lớn, gồm thúc đẩy liên kết vùng.
Phục hồi và tăng trưởng của các đầu tàu nền kinh tế.
phát triển khu vực
Vực kinh tế tư nhân, doanh nghiệp nội địa.
Đẩy mạnh kinh tế số, kinh tế xanh.
Hoàn thiện và nâng cao chất lượng thể chế kinh tế.
Cải cách nâng cao chất lượng thể chế kinh tế là động lực đột phá.
Nhưng cũng khó thực hiện và có thể cần nhiều thời gian.
Bởi động lực này giúp kiến tạo cơ chế mới.
Cách thức vận hành mới.
Tạo ra môi trường kinh doanh đầu tư hấp dẫn, minh bạch.
Đây là một trong những đột phá chiến lược để phát triển bền vững đất nước.
Chúng ta cần phải triển khai điều tiết kết hợp.
Đầu tư công cấp khu vực tốt hơn, ví dụ như vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Và miền núi phía Bắc.
Sẽ được hưởng lợi nhiều hơn khi sự phối hợp.
Giữa các tỉnh thành được triển khai tốt hơn.
Có sự phối hợp ở cấp trung ương.
Triển khai ở cấp địa phương.
Nhưng lại thiếu đi sự phối hợp giữa các tỉnh thành.
Trong cùng một khu vực.
Vậy nên, tôi nghĩ việc đạt được hợp tác.
Khu vực sẽ là một yếu tố then chốt.
Giả sử chúng ta ở mức độ trung bình.
Thì kinh tế số sẽ giúp cho chúng ta.
Mỗi năm đóng góp thêm.
Từ cái mức là khoảng 0,65.
Cho đến 1,35 điểm tăng trưởng.
Nó là khoảng 1 điểm phần trăm tăng trưởng.
Và đương nhiên kéo theo đó là năng suất lao động.
Sẽ được tăng lên, rồi đóng góp.
Của các nhân tố tổng hợp.
TFP vào tăng trưởng.
Cũng được tăng lên ở cái mức là khoảng.
Từ 50 đến 55% nếu như chúng ta.
Quyết tâm. Các nước đang phát triển như.
Việt Nam chúng ta, nếu như chúng ta chỉ cần.
Cải cách thể chế kinh tế.
Tốt một chút thì mỗi một năm.
Chúng ta có thêm được khoảng.
Từ 0,05 cho đến 0.
Điểm tăng trưởng.
Bên cạnh đó, để tăng cường năng lực nội sinh.
Kiến tạo động lực cho tăng trưởng và phát triển bền vững.
Cần có chính sách thúc đẩy liên kết.
Các doanh nghiệp FDI với doanh nghiệp Việt Nam.
Nâng cao năng suất lao động, vị thế của Việt Nam.
Trong chuỗi giá trị toàn cầu.
Nâng cao năng lực tự chủ, tự lực của nền kinh tế.
Theo tính toán của WB.
Việc nâng cao vị thế của Việt Nam trong chuỗi giá trị.
Toàn cầu có thể giúp Việt Nam tăng.
Đến từ 2 đến 3% GDP của Việt Nam.
Vấn đề chiến lược trong thời gian tới.
Là làm sao có những giải pháp.
Để hỗ trợ phát triển.
Doanh nghiệp sản xuất trong nước.
đây là một điều rất quan trọng
Hiện nay cái bức tranh của doanh nghiệp sản xuất công nghiệp.
Trong nước tương đối yếu.
So sánh các nước và chúng ta chưa chủ động.
Tham gia chuỗi sản xuất toàn cầu được.
Bức tranh xuất khẩu sản xuất công nghiệp.
Hiện nay thì vẫn chủ yếu phụ thuộc.
Và các doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài.
Cho nên thời gian tới có lẽ cần phải những cơ chế.
Và sự phối hợp nguồn lực hiệu quả hơn.
Để thúc đẩy phát triển doanh nghiệp tư nhân.
Sản xuất trong nước.
Theo tôi đây cũng là một yếu tố rất là quan trọng.
Nền kinh tế đang trải qua bối cảnh.
Kinh tế đầy biến động khó lường.
Những nghịch lý của nền kinh tế tồn tại trong nhiều năm.
nhưng nay đã trở nên nghiêm trọng hơn.
Trong bối cảnh đó, phát huy nội lực.
Vận dụng khai thác hiệu quả ngoại lực.
Để thích ứng và phát triển.
Kiến tạo động lực cho tăng trưởng.
Chính là chìa khóa cho phát triển kinh tế xã hội trong năm.
2023-2024.
và cho cả nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm